Tại Thái Nguyên, Tiểu ban Kinh tế Xã hội, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Thường trực tiểu ban làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với các tỉnh Thái Nguyên, Bắc Cạn, Lạng Sơn và Tuyên Quang.
Buổi làm việc nhằm ghi nhận ý kiến của 4 tỉnh về kết quả thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 và phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn.
Phó Thủ tướng đề nghị bốn tỉnh tiếp tục đánh giá kỹ hơn về việc phát triển liên kết vùng trong phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là phát triển du lịch, tiếp tục đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế, nghiên cứu phát triển các bước đột phá chiến lược.
Những ý kiến đóng góp của các đại biểu đã được Tiểu ban Kinh tế Xã hội tiếp thu.
Tổng hợp và hoàn thiện để phục vụ việc xây dựng văn kiện chuẩn bị Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.